Trong thời gian qua, dưới sự hỗ trợ của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu, nhiều cán bộ chiến sĩ biên phòng đang công tác.
Tại các địa bàn biên giới thuộc tỉnh Lai Châu có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Đã có thể xây dựng được những ngôi nhà khang trang vững chắc.
Qua đó giúp các đồng chí yên tâm công tác và bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới của Tổ quốc.
Gia đình Trung úy Giàng A Trừ có hoàn cảnh rất khó khăn.
Vợ không có việc làm ổn định, con cái đều còn nhỏ.
Mọi chi phí hoạt động trong gia đình đều phụ thuộc vào đồng lương của anh.
Để sửa chữa hoặc xây mới một căn nhà vững chắc thực sự là rất khó khăn.
Sau khi được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ kinh phí.
Các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị hỗ trợ ngày công đã giúp gia đình anh có được ngôi nhà kiên cố.
Có nơi ở khang trang hơn, đàng hoàng hơn.
Vợ con anh không còn phải sơ tán mỗi khi mưa gió về, bản thân anh cũng thấy ấm lòng và yên tâm công tác.

Cho cán bộ chiến sĩ và gia đình nghèo tại những vùng biên giới khó khăn của cả nước.
Riêng trên địa bàn tỉnh Lai Châu, chương trình đã hỗ trợ xây dựng sửa chữa 10 ngôi nhà.
Với số tiền hỗ trợ là 40 triệu đồng một nhà.
Đến thời điểm hiện tại, 10 ngôi nhà đã được hoàn thiện và bàn giao.
Đây là một cái chương trình mà cái đóng góp là từ cái tấm lòng và cái nghĩa cử, cái trách nhiệm, cái mong muốn của nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Để chia sẻ với cán bộ chiến sĩ nơi biên giới và hải đảo.
Trong những năm qua.
Mặt trận Tổ quốc thành phố là chủ trì chương trình này.
Cũng đã chia sẻ với nhiều địa phương trong cả nước.
Nhất là những vùng biên giới và đối với huyện đảo Trường Sa.
Để có những cái chương trình như là xây dựng nhà ở, hỗ trợ phương tiện làm việc.
Chương trình học bổng cho con em cán bộ chiến sĩ, vân vân.
Mục đích là Thành phố Hồ Chí Minh nhận thức được và luôn hướng về biển đảo và biên giới.
Bởi vì đây là cái nơi phên dậu của Tổ quốc.
Nơi mà cán bộ chiến sĩ.
Đồng bào phải vượt qua khó khăn để mà góp phần trực tiếp bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc chúng ta.
Trong thời gian tới.
Bộ đội Biên phòng tỉnh tiếp tục quán triệt.
Tốt cái chương trình mái ấm chiến sĩ nơi biên giới.
Làm tốt công tác tuyên truyền vận động.
Cấp ủy chính quyền địa phương và các ban ngành đoàn thể trong và ngoài tỉnh.
Cùng tham gia hỗ trợ về mọi.
các bộ đội nguyên phòng tỉnh tiếp tục quán triệt
Có thể nói, chương trình hỗ trợ xây dựng mái ấm cho chiến sĩ người nghèo nơi biên giới.
Của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Có ý nghĩa nhân.
Văn sâu sắc đã kịp thời động viên giải quyết khó khăn.
Cho các gia đình quân nhân về nhà ở.
Sớm ổn định cuộc sống, yên tâm công tác.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.